Với hành vi mua bán cháy phép chất ma túy, đối tượng Nguyễn Thu Giang sinh năm 1979.
trú tại thành phố Bắc Kạn vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bắc Cạn bắt quả tang.
Tăng vật lực lượng công an thu giữ là 4 gói heroin.
Mở rộng điều tra, khám xét nơi ở của đối tượng đã phát hiện và thu giữ 4 gói heroin.
Được cất giấu trong kết sắt điện tử.
Tổng số ma túy có khối lượng gần 70 gram.
Lực lượng công an đã tạm giữ một điện thoại di động, một xe máy điện và 3 triệu đồng.
Vào năm 2002, Giang đã phạm tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bị Tòa nhân dân thị xã Bắc Cạn, tỉnh Bắc Cạn tuyên phạt 30 tháng tù giam.